Thưa quý vị, nhân dịp năm mới 2021 và đón xuân Tân Sửu, đồng chí Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đã có thư chúc mừng.
Động viên toàn thể tướng lĩnh, sĩ quan, hạ sĩ quan, học viên, chiến sĩ nghĩa vụ, công nhân công an.
Các đồng chí cán bộ hưu trí, thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ công an nhân dân.
Bảo vệ dân phố, bảo vệ cơ quan doanh nghiệp.
Truyền hình Công an Nhân dân xin được trân trọng giới thiệu toàn văn thư như sau.
Thư chúc mừng năm 2021, Hà Nội ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Các đồng chí thân mến, nhân dịp năm mới 2021 và đón xuân Tân Sửu.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, tôi thân ái gửi tới toàn thể tướng lĩnh.
Sĩ quan, hạ sĩ quan, học viên, chiến sĩ nghĩa vụ, công nhân công an, các đồng chí cán bộ hưu trí.
Thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ công an nhân dân, các đồng chí bảo vệ dân phố.
Bảo vệ cơ quan, doanh nghiệp lời thăm hỏi và chúc mừng năm mới tốt đẹp nhất.
Năm 2020, tình hình thế giới khu vực diễn biến nhanh chóng phức tạp.
Có những biến động khó dự báo chưa từng có trong nhiều thập kỷ.
Các yếu tố tác động đến ổn định chính trị, an ninh trật tự diễn ra đa chiều và có mặt gay gắt hơn.
Tuy nhiên, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ.
Sự đồng tâm hiệp lực, phối hợp chặt chẽ hiệu quả của quân đội nhân dân.
Các ban bộ ngành trung ương và các địa phương, sự ủng hộ giúp đỡ hết sức quý báu của nhân dân.
Lực lượng công an nhân dân đã nỗ lực phấn đấu, khắc phục khó khăn.
Hoàn thành xuất sắc vai trò tham mưu nòng cốt trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Nhất là bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn Đại hội Đảng bộ các cấp.
Các mục tiêu sự kiện chính trị, văn hóa, đối ngoại. Là lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch COVID-19.
Và phòng chống thiên tai, tham gia cứu nạn cứu hộ, khắc phục hậu quả bão lũ.
Giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ có hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước.
Đã tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ các cấp trong Công an Nhân dân.
Tổ chức tốt các hoạt động chào mừng kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
năm năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tiếp tục sắp xếp tổ chức bộ máy và đội ngũ cán bộ theo hướng bộ tinh tỉnh mạnh.
Huyện toàn diện, xã bám cơ sở, bố trí công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã.
Thực hiện nêu gương, siết chặt kỷ luật kỷ cương, điều lệnh, nâng cao văn hóa ứng xử của cán bộ chiến sĩ.
Xuất hiện ngày càng nhiều gương người tốt, việc tốt, gương chiến đấu hy sinh dũng cảm.
Vì cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân, được các cấp các ngành và nhân dân biểu dương khen ngợi.
Năm 2021, năm đầu tiên triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7, tổ chức bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
và bầu cử đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Bên cạnh những thời cơ thuận lợi của đất nước, vẫn còn nhiều khó khăn thách thức đặt ra cho nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Mỗi cán bộ, đảng viên, chiến sĩ công an nhân dân cần tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang.
Đặc biệt, coi trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, nêu cao tinh thần trách nhiệm, ý thức phục vụ nhân dân.
Luôn khắc ghi thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy, ra sức thi đua thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng bộ các cấp.
Xây dựng công an nhân dân vững mạnh là lực lượng chính trị trung thành tin cậy, là thanh bảo kiếm bảo vệ Đảng, nhà nước và nhân dân.
Chúc các đồng chí và gia đình năm mới dồi dào sức khỏe, hạnh phúc và thành công. Chào thân ái và quyết thắng.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Sau một năm nhiều khó khăn, đêm cuối cùng của năm 2020, các địa phương trên cả nước đều tổ chức các hoạt động ngoài trời.
Để người dân tận hưởng thời khắc chuyển giao từ năm 2020 sang năm mới 2021.
Tại thủ đô Hà Nội, tối ngày 31 tháng 12, hàng vạn người dân thủ đô đã đổ ra đường chào đón thời khắc thiêng liêng chuyển sang năm mới 2021.
Với tinh thần phấn chấn, vui tươi và thưởng thức các màn trình diễn pháo hoa, sự kiện đếm ngược cũng như các chương trình nghệ thuật khác.
Ngay từ chiều tối ngày 31 tháng mười hai, các ngã đường dẫn về khu vực trung tâm thủ đô đều chật kín người.
Lực lượng công an được tăng cường phân luồng, hướng dẫn xe cộ lưu thông.
Không gian đi bộ Hồ Hoàn Kiếm cũng hoạt động sớm hơn một ngày nên lượng người đổ về vui chơi tham dự các sự kiện văn hóa càng đông hơn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, hàng nghìn người dân thành phố xuống đường tập trung về khu vực trung tâm để cùng nhau vui chơi.
Tạm biệt năm cũ và chào đón năm mới 2021 tươi sáng hơn.
Tại nhiều địa điểm trong thành phố Đà Nẵng, nhiều người dân và du khách chọn cho mình những khoảng khắc thư thái nhẹ nhàng cùng người thân và gia đình.
Thả bộ dạo chơi trên tuyến đường du lịch Bạch Đằng ven sông Hàn, trên cầu Rồng và cùng nhau chụp ảnh, ghi lại những khoảnh khắc đẹp.
Cùng tận hưởng tiết trời se lạnh của đêm cuối cùng năm 2020 trong niềm hân hoan đón chào năm mới 2021.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân, trong ngày hôm nay ngày 1 tháng 1, lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội.
Vẫn ứng trực 100% quân số tại vị trí cửa ngõ thủ đô để phân luồng giao thông, hướng dẫn bà con về quê đón Tết Dương lịch.
Chiều tối ngày 31 tháng 12, hàng loạt tuyến đường, đặc biệt là các cửa ngõ thủ đô Hà Nội xảy ra tình trạng ùn tắc.
Các phương tiện di chuyển khó khăn do lượng người về quê nghỉ lễ dịp Tết Dương lịch tăng đột biến.
Sáng sớm ngày 1 tháng 1, lượng phương tiện vẫn đông, một số tuyến cửa ngõ vẫn xảy ra tình trạng ùn nhẹ.
Tại nút ngã tư Trần Duy Hưng nối đường trên cao, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông số 6.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội đã ứng trực 100% quân số.
Tiến hành ứng trực, hướng dẫn phân luồng giao thông hướng từ trung tâm Hà Nội theo đường Giải Phóng đi Pháp Vân Cầu Giẽ Ninh Bình và đi quốc lộ 1A, quốc lộ 1B.
Trong ngày đầu tiên của Tết Dương lịch năm 2021 thì lưu lượng phương tiện nó sẽ đổ dồn về hướng ra ngoại thành là sẽ tương đối đông.
Vì vậy mà đội cảnh sát 16 cũng như các đội trực thuộc của phòng đã bố trí lực lượng tuần tra kiểm soát, tuần lưu đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trên các tuyến đường huyết mạch và các tuyến đường vành đai để đảm bảo cho người dân được về quê đón Tết dương lịch an toàn.
Trong ngày đầu tiên, quan điểm của chúng tôi là tiến hành tuyên truyền và nhắc nhở và hướng dẫn cho người dân là làm sao đảm bảo đi đảm bảo trật tự, đảm bảo chấp hành nghiêm luật giao thông cũng như đảm bảo an toàn cho chính bản thân họ.
Dự báo trước được tình hình kỳ nghỉ lễ năm nay, lượng phương tiện lưu thông vào tuyến cao tốc chiều Hà Nội đi về phía Nam sẽ tăng.
Nên từ chiều ngày 31 tháng 12 năm 2020, Công an thành phố Hà Nội đã sẵn sàng phương án cắm chốt kết hợp với tổ công tác tiến hành tuần tra kiểm soát lưu thông.
Kịp thời xử lý những vi phạm trên tuyến, nhất là trên các tuyến đường trong hành lang bảo vệ đoàn, các cửa ngõ ra vào nội đô, các tuyến đường vành đai, trục chính xuyên tâm.
Các nút giao, các tuyến đường có công trình đang thi công, các bến xe, nhà ga, khu vực các trường học, bệnh viện, các điểm tâm linh trên địa bàn. Trong.
Ngày đầu tiên của dịp nghỉ lễ Tết Dương lịch, giao thông tại địa bàn Hà Nội vẫn đảm bảo đi lại thuận tiện, thông suốt.
Tuy nhiên vào sáng sớm thì có xảy ra một chút ùn tắc tại các cửa ngõ thủ đô vì số lượng phương tiện đổ về quê đón Tết dương lịch tương đối đông.
Tuy nhiên, dự báo được tình hình thì lực lượng cảnh sát giao thông tại địa bàn Hà Nội đã có mặt từ sáng sớm, phân luồng và hướng dẫn các phương tiện đi lại.
Nên trong trưa ngày hôm nay thì tình trạng ùn đã được giảm thiểu rất nhiều.
Lực lượng 911 công an thành phố Đà Nẵng đã thức trắng đêm, tuần tra kiểm soát, chốt chặn trên các tuyến đường trọng điểm của thành phố.
Qua đó đã phát hiện và bắt giữ các đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy và xử lý hàng loạt trường hợp vi phạm an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Những hình ảnh như thế này đã dần trở nên quen thuộc với người dân thành phố Đà Nẵng vào những ngày cao điểm.
Tại các tuyến đường sung yếu, hàng chục phương tiện được yêu cầu dừng kiểm tra hành chính.
Giờ đêm qua, chỉ trong vòng chưa đầy 2 giờ đồng hồ sau khi ra quân, tổ C1911 đã phát hiện đối tượng nghi vấn.
Yêu cầu dừng kiểm tra phương tiện.
Qua đấu tranh, lực lượng 911 đã phát hiện và khống chế đối tượng thanh niên tàng trữ trái phép hai gói ma túy đá.
Các ca thì tùy theo, có ngày thì làm ca chiều, có ngày thì làm ca đêm và thậm chí là tới 1, 2 giờ, 3 giờ sáng là những trường hợp mà bắt được những tội phạm nguy hiểm thì chúng tôi phải bàn giao cho công an các quận huyện.
Khi mà dừng phương tiện kiểm tra người.
Vi phạm hoặc là kiểm tra hành chính thì mình luôn luôn thông báo đây là tổ 911 để cho người dân được biết, và đa phần người dân thì chấp hành rất là tốt, rất ít xảy ra trường hợp chống đối.
Để phát huy hiệu quả hơn nữa của tổ công tác đặc biệt này, Công an thành phố Đà Nẵng đã bố trí 3 tổ 911 phối hợp tác chiến với lực lượng 8394 tại cơ sở, tăng cường tuần tra, tiến hành chốt chặn xuyên đêm.
Qua đó từng bước đấu tranh, ngăn chặn hàng loạt đối tượng trộm cắp, mua bán ma túy, cho vay nặng lãi.